Theo thông lệ, cứ đến thời điểm tháng 12 là lúc thu hoạch cam quýt bước vào chính vụ.
Và đây cũng là thời điểm thị trường tiêu thụ cam quýt trở nên sôi động hơn rất nhiều.
Tuy nhiên thì năm nay do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 cộng với thiên tai bão lũ.
Nên số lượng thương lái đến thu mua ít hơn rất nhiều so với mọi năm.
Việc tiêu thụ cam, quýt gặp rất nhiều khó khăn.
Hai huyện trồng cam nhiều nhất tỉnh Yên Bái là Văn Chấn, diện tích 2.000 ha.
Sản lượng hơn 8 tấn.
Huyện Lục Yên 58 ha, sản lượng gần 1.000 tấn.
Giá cam quýt xuống thấp buộc nhiều hộ gia đình phải bán rẻ để thu hoạch cam đúng lứa.
Nhằm bảo đảm cho cây sinh trưởng và phát triển cho vụ cam sau.
Trong khi chờ các giải pháp lâu dài và căn cơ cho việc tìm đầu ra ổn định trong tiêu thụ sản phẩm cam quýt.
Ngành chức năng đang khuyến khích thành lập các tổ hợp tác, hợp tác xã chuyên về cây ăn quả.
Tăng cường liên kết tạo chuỗi sản phẩm theo giá trị.
Vận động người trồng cam đưa tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất để hình thành vùng sản xuất hàng hóa.
Xây dựng vùng cam an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Bên cạnh đó, huyện cũng tăng cường quảng bá, xúc tiến, tìm kiếm thị trường cho sản phẩm nông sản chủ lực của Văn Chấn.
Đồng thời tiếp tục triển khai các chương trình dự án động viên người dân yên tâm gắn bó lâu dài.
Với loại cây chủ lực trong phát triển kinh tế ở địa phương.